Sau thời gian nghỉ học vì dịch bệnh COVID-19, mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ đã có kế hoạch cho học sinh các cấp đi học trở lại vào đầu tháng 5.
Hiện ngành giáo dục đang triển khai gấp rút công tác chuẩn bị nhằm bảo đảm cho các em đến trường.
Học sinh trung học phổ thông, học viên giáo dục thường xuyên và học sinh khối 8 9 sẽ bắt đầu đi học trở lại từ ngày bốn tháng 5.
Học sinh cấp tiểu học và học sinh các khối lớp còn lại của cấp trung học cơ sở sẽ học trở lại từ ngày 11 tháng 5.
Đối với trẻ mầm non sẽ đi học trở lại từ ngày 18 tháng 5. Chúng tôi yêu cầu là các trường xây dựng kế hoạch và kế hoạch đó phải thể hiện một cách đầy đủ và có cái sự thống nhất của các cái cơ quan chuyên môn để làm sao mà các trường khi chuẩn bị điều kiện này thì có cái sự giám sát của các cái cơ quan chuyên môn cũng như của các bậc phụ huynh, cho khi họ sẽ an tâm để cho con mình trở lại trường học trong.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ, hiện nay 100% trường học trên địa bàn đã thực hiện vệ sinh, tẩy trùng trường lớp và các thiết bị dạy học, đồ chơi cho trẻ.
Công chức, viên chức, người lao động trong ngành giáo dục đã thực hiện khai báo y tế về sức khỏe.
Tỷ lệ trẻ, học sinh, học viên thực hiện khai báo sức khỏe đạt 94,3.